Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Tô Anh Dũng và ông Gunnar Wiegand, Tổng vụ trưởng châu Á-Thái Bình Dương.
Của cơ quan đối ngoại châu Âu đã đồng chủ trì phiên họp lần thứ hai.
Ủy ban hỗn hợp Việt Nam Liên minh châu Âu về triển khai hiệp định khung đối tác.
Và hợp tác toàn diện Việt Nam EU.
Hai bên nhấn mạnh mong muốn tiếp tục làm sâu sắc hơn mối quan hệ hợp tác.
Mang tính chiến lược giữa Việt Nam và EU, nhất trí tăng cường hợp tác khắc phục hậu quả.
Đại dịch COVID-19, gìn giữ hòa bình, xử lý các vấn đề an ninh truyền thống, an ninh biển.
Và biến đổi khí hậu. Cùng với đó là tiếp tục phối hợp hiệu quả về năng lượng sạch.
Phát triển nghề cá bền vững, tiến tới gỡ thẻ vàng của EU và thúc đẩy thương mại gỗ có trách nhiệm.
Phiên họp lần thứ ba dự kiến sẽ diễn ra tại Hà Nội vào năm tới, năm 2020.